Tại các tỉnh miền Tây nói chung cũng như tại An Giang, tình hình dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến phức tạp với số lượng F0 được phát hiện mỗi ngày.
Đặc biệt, các ca nhiễm trong cộng đồng có nguy cơ lây lan rộng.
Đã có các tỉnh thành, trong đó có An Giang, khuyến khích người dân hạn chế ra đường vào buổi tối.
Theo những số liệu mới nhất, đến nay An Giang đã có 19.245 bệnh nhân COVID-19, 19 trường hợp tái dương tính, cao thứ ba ở khu vực miền Tây sau Long An và Tiền Giang.
Ban chỉ đạo tỉnh đề nghị tăng cường kiểm soát chặt chẽ các cửa ngõ ra vào của tỉnh và tại các nhà trọ, cơ sở lưu trú của địa bàn quản lý, tăng cường kiểm soát khu cách ly tập trung, cơ sở điều trị, không để xảy ra tình trạng người trốn khỏi khu cách ly và lây nhiễm chéo tại cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, hiện tại miền Tây có các tỉnh đề nghị người dân hạn chế ra đường vào buổi tối, gồm có Bạc Liêu, An Giang, Hậu Giang và Tiền Giang.
Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm vaccine tính theo số mũi tiêm trên vaccine được phân bổ tại một.
Địa phương có tình hình dịch phức tạp như An Giang, Cần Thơ, Cà Mau còn thấp. Những tỉnh thành này thường xuyên nằm trong nhóm 10 địa phương có tỷ lệ tiêm thấp nhất cả nước trong thời gian gần đây.
Tỷ lệ tiêm mũi một và đủ liều tại những địa phương này cũng không cao.
Trong nhiều ngày qua, tỉnh An Giang luôn nằm trong nhóm có tỷ lệ tiêm thấp nhất cả nước, tỉnh cũng đang tăng nhanh tốc độ tiêm chủng. Đến nay, tỉnh đã tiêm được hơn 2,2 triệu liều cho người dân trên 18 tuổi.
Bộ Y tế gửi công văn hỏa tốc yêu cầu các địa phương đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng và báo cáo nguyên nhân tồn động vaccine covid mười chín.
Trong trường hợp không kịp sử dụng và không có nhu cầu sử dụng số vaccine được cấp, địa phương phải báo cáo kịp thời cho các viện vệ sinh dịch tễ để điều phối, đảm bảo sử dụng vaccine hiệu quả.
Tuy dịch bệnh tại các tỉnh thành miền Tây vẫn có những diễn biến khó lường, tuy nhiên tại các tỉnh thành này sau 6 tháng thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Cũng đang lên kế hoạch phục hồi vận tải hành khách và phát triển kinh tế.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang vừa ký ban hành kế hoạch phục hồi vận tải và phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cho biết, sau 6 tháng thực hiện giãn cách xã hội ở mức độ khác nhau để tập trung cho công tác phòng chống dịch bệnh, kinh tế tỉnh tăng trưởng rất chậm.
GDP năm 2021 ước chỉ đạt 2,15%, thấp hơn mức tăng của cùng kỳ năm 2020.
Trước tình hình đó, việc mở cửa khôi phục các hoạt động sản xuất kinh doanh để từng bước phục hồi và phát triển kinh tế xã hội là yêu cầu rất cấp bách.
Việc mở cửa trên cơ sở nghị quyết số 128 của Chính phủ về ban hành quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và tình hình thực tế trên địa bàn.
Địa phương này ban hành kế hoạch phục hồi và phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện phòng chống dịch.
Trong đó, đối với lĩnh vực giao thông vận tải, người đứng đầu tỉnh An Giang giao cho Sở Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với Sở Y tế, Công an tỉnh và các đơn vị liên quan, ban hành hướng dẫn về hoạt động vận tải đường bộ, đường thủy nội địa, đảm bảo phòng chống dịch theo quy định và hướng dẫn của các bộ trung ương.
Đồng thời khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định nội tỉnh, liên tỉnh bằng xe ô tô nhằm tạo điều kiện để vận chuyển hành khách phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm an toàn thống nhất giữa các tỉnh, thành phố và khu vực, kết nối hiệu quả giữa các phương thức vận tải hành khách, góp phần thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế xã hội của tỉnh. Bên cạnh.
đồng thời khôi phục lại hoạt động vận tải hành khách theo quy định và hướng dẫn của các bộ trung ương

Đảm bảo nguồn nguyên liệu đầu vào cho các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mặt khác, Sở Giao thông Vận tải địa phương phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố khác tổ chức lại hoạt động vận tải hành khách tuyến cố định nội tỉnh, liên tỉnh bằng xe ô tô, phù hợp với công tác phòng chống dịch theo từng cấp độ dịch.

đảm bảo nguồn nguyên liệu đầu vào cho các tỉnh thành phố và khu vực kết nối hiệu quả giữa từng cấp độ dịch theo từng cấp độ dịch theo từng cấp độ dịch

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.